Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh.
Đón 264 công dân Việt Nam trở về từ Kuwait vào các khu cách ly tập trung theo quy định.
Ngay sau khi máy bay hạ cánh an toàn, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra y tế.
Và đưa những người tham gia chuyến bay về hai cơ sở cách ly tập trung tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Gồm trường Cao đẳng Quốc tế Vabis Hồng Lam và ký túc xá trường trung cấp y tế.
Việc tổ chức đón tiếp và cách ly được thực hiện theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm tạo điều kiện cho mọi công dân Việt Nam hồi hương phù hợp diễn biến dịch bệnh.
Và khả năng tiếp nhận cách ly của các địa phương.